Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao đã đến dâng hoa.
Và thăm khu di tích lịch sử Chủ tịch Hồ Chí Minh tại số 89 91 phố Nam Hoa Sơn, thành phố Côn Minh, tỉnh Vân Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã sống và làm việc tại khu di tích lịch sử Chủ tịch Hồ Chí Minh, số 89, 91 phố Nam Hoa Sơn.
Thành phố Côn Minh, tỉnh Vân Nam từ tháng 3 đến tháng 11 năm 1997.
Trong quãng thời gian này, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gặp gỡ các nhà cách mạng Việt Nam để bàn về những sự kiện trọng đại của cách mạng Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng đã đi khảo sát dọc tuyến đường sắt Vân Nam Việt Nam và có nhiều hoạt động khác.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các thành viên trong đoàn bày tỏ xúc động khi đến thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Côn Minh.
Được chứng kiến rất nhiều hình ảnh và tư liệu quý giá về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội cũng bày tỏ cảm ơn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Vân Nam, thành phố Côn Minh đã gìn giữ và tu bổ khu di tích Hồ Chí Minh.
Một minh chứng sinh động cho quan hệ Việt Nam Trung Quốc.